Vào chiều ngày hôm qua, trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tiến hành mời lên làm việc đối với đôi nam nữ thanh niên đã có hành vi làm siếc khi điều khiển xe mô tô di chuyển tại khúc cua trên đèo Hải Vân.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip 30 giây ghi lại cảnh.
Nam thanh niên ngồi phía sau cô gái trên chiếc xe SH làm siếc khi đi qua đoạn cua trên đèo Hải Vân.
Ngay khi clip được lan truyền trên mạng xã hội thì trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô Hòa Hiệp đã ngay lập tức vào cuộc xác minh danh tính của đôi nam nữ.
Chính là vợ chồng Nguyễn Thế Anh và Nguyễn Thị Kim Ngân cùng chú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại cơ quan công an, Thế Anh thừa nhận đã điều khiển xe máy độ chế không đội mũ bảo hiểm cùng với vợ đổi lái trên khu vực đèo gây mất trật tự an toàn giao thông.
Trạm cảnh sát giao thông cửa Ô Hòa Hiệp đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Thế Anh.
Được biết vào tối cùng ngày, cặp đôi này còn rủ nhau cầm theo dao tự chế để đi giải quyết mâu thuẫn.